Trọng đã gửi thư chúc mừng gửi tới toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động toàn ngành qua các thời kỳ, những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Trải qua 75 năm xây dựng và phát triển, các thế hệ cán bộ công chức viên chức người lao động trong ngành lâm nghiệp cả nước luôn đoàn kết, cần cù, sáng tạo trong học tập, lao động và sản xuất.
Nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn, không ngừng trưởng thành, lập được nhiều thành tích xuất sắc trong công tác tham mưu.
Chỉ đạo, điều hành, quản lý, bảo vệ, phát triển, sử dụng rừng, bảo tồn hệ sinh thái rừng và phát triển kinh tế lâm nghiệp bền vững.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước qua các giai đoạn lịch sử trước đây, cũng như trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư phát triển mạnh mẽ, trước yêu cầu phát triển kinh tế xã hội gắn với bảo vệ môi trường sinh thái, ứng phó với biến đổi khí hậu, nhiệm vụ của ngành rất nặng nề nhưng cũng rất vinh quang.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong và tin tưởng toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động của ngành lâm nghiệp Việt Nam tiếp tục phát huy những thành tựu đã đạt được, đoàn kết, chung sức đồng lòng, đổi mới sáng tạo, thực hiện tốt nhiệm vụ, trọng trách của mình, xây dựng ngành lâm nghiệp Việt Nam ngày càng phát triển, thấm nhuần và thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ kính yêu. Rừng là vàng, nếu mình biết bảo vệ, xây dựng thì rừng.
tổng bí thư chủ tịch nước mong và tin tưởng toàn thể cán bộ công chức viên chức người lao động của ngành lâm nghiệp việt nam tiếp tục phát huy những thành tiệu đã đạt được đoàn kết chung sức đồng lòng đổi mới sáng tạo thực hiện tốt nhiệm vụ chọc trách của mình
tổng bí thư chủ tịch nước mong và tin tưởng toàn thể cán bộ công chức viên chức đồng lòng đổi mới sáng tạo thực hiện tốt nhiệm vụ chọc trách của mình

tổng bí thư chủ tịch nước mong và tin tưởng toàn thể cán bộ công chức viên chức đồng lòng đổi mới sáng tạo thực hiện tốt nhiệm vụ chung sức đồng lòng đổi mới sáng tạo thực hiện tốt nhiệm vụ

tổng bí thư chủ tịch nước mong và tin tưởng toàn thể cán bộ công chức viên chức đồng lòng đổi mới sáng tạo thực hiện tốt nhiệm vụ
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, thư của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc gửi lời động viên khen ngợi phong trào học tập suốt đời trong các gia đình, dòng họ, cộng đồng, cũng như các tấm gương điển hình tiêu biểu nhân đại hội biểu dương các mô hình học tập tiêu biểu.
Toàn quốc giai đoạn 2016-2020. Kế thừa các gia đình hiếu học trước đây, hàng vạn gia đình dù là nông dân, công nhân, cán bộ, viên chức đang làm việc hay nghỉ công tác, mọi người đều ý thức sâu sắc về sự học. Nhờ chịu khó học tập, nghiên cứu, chuyển đổi mô hình sản xuất.

Thưa quý vị, chương trình Mỗi xã một sản phẩm OCOP được xác định là một giải pháp để phát triển kinh tế nông thôn theo hướng phát triển nội lực và gia tăng giá trị, góp phần thay đổi diện mạo nông thôn mới, tạo công ăn việc làm ổn định hơn cho người dân địa phương.
Từ khi tham gia vào hợp tác xã và được chứng nhận sản phẩm OCOP, người trồng bưởi Phúc Trạch đã được hướng dẫn áp dụng khoa học kỹ thuật trong chăm bón cây theo quy trình VietGAP, hỗ trợ về bao bì nhãn mác, đặc biệt là tem truy xuất nguồn gốc xuất xứ.
Trước đây chúng tôi chủ yếu là khi mà chưa vào thi ô cốp và hợp tác xã thì chủ yếu là các thương lái tại vườn mua và chúng tôi ra giá và họ thực ra nếu họ trả lên một lần hai chúng tôi phải bán thôi.
Nhưng bây giờ chúng tôi tự tin là chúng tôi có một lượng khách hàng cố định, chúng tôi gửi hàng đến đảm bảo chất lượng đúng theo yêu cầu khách hàng, khi nào cũng đạt chuẩn thì họ gửi về, cho nên chúng tôi rất là tin tưởng.
Chương trình OCOP đã thúc đẩy sản xuất trong xây dựng nông thôn mới, phát triển kinh tế nội sinh từ những sản phẩm đặc sản truyền thống địa phương.
Bên cạnh đó, chương trình đã làm chuyển biến căn bản về nhận thức của người dân trong việc ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến để nâng cao chất lượng và giá trị sản phẩm. Mục tiêu cuối cùng của xây dựng nông thôn mới chúng ta phải khẳng định là gì? Là sản xuất phải phát triển, đời sống của người dân phải được sung túc, đúng không ạ? Thế thì làm OCOP là làm để cho sản xuất phát triển, để đưa lại đời sống cho người dân, thì đó chính là thực hiện thành công nông thôn mới. Và tôi nghĩ xây dựng nông thôn mới giai đoạn tới phải chú trọng sản xuất. Bây giờ chúng ta có được nền tảng cơ sở hạ tầng khá rồi, chúng ta có một nền tảng tinh thần khá rồi.
Bây giờ chúng ta tập trung cao cho sản xuất thì chúng ta bà con sẽ có thu nhập, nông thôn sẽ có sức sống, thì quay trở lại sẽ có nguồn lực để làm hạ tầng, làm cảnh quan, làm văn hóa, vân vân.
Thì nó sẽ sinh ra một cái sức sống trong nông thôn như vậy.
Có thể nói chương trình mỗi xã một sản phẩm đã góp phần tạo ra hàng nghìn công ăn việc làm mới, hạn chế dân số nông thôn di cư ra thành phố, ổn định và nâng cao đời sống người dân tại khu vực nông thôn, gia tăng giá trị thu nhập cho người dân.
Tư lệnh Iran Muslim Saddam và ba vệ sĩ đã chết khi ô tô chở họ bị tập kích gần cửa khẩu Al-Qaim ở biên giới Syria Iraq.
Thi thể của bốn người đã được đưa tới thủ đô Baghdad. Phía Iran chưa có ý kiến gì về sự việc này.
Trong ngày 30 tháng 11, Iran tổ chức trọng thể tang lễ cho ông Mohsen Fakhrizadeh theo nghi thức dành cho các liệt sĩ tử vì đạo, đồng thời khẳng định tiếp tục phát huy sự nghiệp của nhà khoa học này.
Hiện chưa có thông tin chính xác về nhóm tay súng gây ra vụ tấn công.
Song Iran nhiều lần cáo buộc tình báo phương Tây và Israel.
Đứng sau hàng loạt vụ ám sát các nhà khoa học hạt nhân của nước này.
Thưa quý vị, hãng dược phẩm Moderna của Mỹ thông báo nộp đơn xin cấp phép đưa vaccine ngừa COVID-19 của công ty vào sử dụng tại Mỹ và châu Âu.
Sau khi các kết quả thử nghiệm đầy đủ cho thấy là vaccine có hiệu quả phòng bệnh lên tới 94.
Kết quả đầy đủ thử nghiệm giai đoạn cuối vaccine ngừa COVID-19 của hãng Moderna cho hiệu quả 94.
Không gây nguy cơ nghiêm trọng và tỷ lệ hiệu quả khá đồng đều giữa các nhóm tuổi, chủng tộc, sắc tộc và giới tính.
Vaccine của Moderna còn được cho là có tỷ lệ 100% ngăn chặn thành công các ca bệnh nặng.
Moderna cho biết đang trong lộ trình sản xuất khoảng 20 triệu liều vaccine sẵn bàn giao cho Mỹ vào cuối năm 2021.
Và đủ để chủng ngừa cho 10 triệu người dân nước này.
Bên cạnh việc xin cấp phép tại Mỹ, Moderna cũng sẽ xin cấp phép có điều kiện đi kèm tại châu Âu.
Trong khi đó, Nga cũng bắt đầu đưa loại vaccine ngừa COVID-19 thứ hai tại quốc gia này vào thử nghiệm lâm sàng quy mô lớn.
Với những người trên 18 tuổi từ ngày 30 tháng 11, vaccine Epivax Corona do Viện Vector ở Siberia phát triển trong tháng này.
Mới được cấp phép đưa vào thử nghiệm với 150 tình nguyện viên trên 60 tuổi và 3.000 tình nguyện viên trên 18 tuổi.
Các thử nghiệm sẽ được tiến hành tại Moscow và một số thành phố khác, trong đó có Kazan và Kaliningrad.
Ủy ban bầu cử bang Wisconsin đã xác nhận ông Joe Biden đã giành chiến thắng tại bang này với 10 lá phiếu đại cử tri trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay.
Thành phần lãnh đạo cấp cao của Ủy ban phụ trách lên kế hoạch cho lễ nhậm chức Tổng thống thì cũng đã được liên danh tranh cử ông Biden và bà Harris công bố.
Wisconsin trở thành bang giao động mới nhất khẳng định chiến thắng của ông Biden.
Theo truyền thông Mỹ, tới nay ông Joe Biden đã nắm trong tay.
206 phiếu đại cử tri, vượt qua con số 270 phiếu cần thiết để đắc cử Tổng thống Mỹ, trong khi Tổng thống Donald Trump giành được 232 phiếu.
Tính về số phiếu phổ thông, ông Biden cũng vượt Tổng thống Trump hơn 6 triệu phiếu.
Cho tới nay, ba bang Michigan, Pennsylvania và Georgia đều đã xác nhận ông Biden là người chiến thắng trong cuộc chạy đua vào Nhà Trắng năm.
Trữ Liên bang Fed Janet Yellen được ông Biden đề cử làm Bộ trưởng Tài chính cho chính quyền mới.
Nếu điều này được xác nhận, bà Yellen sẽ là phụ nữ đầu tiên lãnh đạo Bộ Tài chính trong lịch sử 231 năm thành lập của cơ quan này.
Ông Willy Adeyemo được lựa chọn làm Thứ trưởng Bộ Tài chính, bà Nera Taden làm Giám đốc Văn phòng Quản lý Ngân sách và Cecilia Ross là người đứng đầu Hội đồng Cố vấn Kinh tế.
Cuộc đàm phán giữa Anh và Liên minh châu.
Eu về quan hệ thương mại sau khi Anh rời EU đang được hai bên nỗ lực đẩy nhanh.
Quyền đánh bắt cá thì vẫn là vấn đề mấu chốt của vòng đàm phán nước rút này.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Leyen đã cử một trong những quan chức cấp cao nhất của EC hỗ trợ trưởng đoàn đàm phán EU trong các cuộc đàm phán giữa EU và Anh.
Động thái này làm dấy lên hy vọng hai bên sẽ sớm đạt được thỏa thuận hậu Brexit.
Theo báo Daily Telegraph của Anh, EU có vẻ như đang chuẩn bị chính thức công nhận.
Chủ quyền của Anh đối với các vùng biển của vương quốc này và có ý định nhượng bộ về vấn đề đánh cá.
Giai đoạn chuyển tiếp này sẽ giúp Vương quốc Anh có thời gian mở rộng đội tàu để đánh bắt theo hạn ngạch mới.
Và có thêm thời gian để ngư dân EU thích nghi với tỷ lệ đánh bắt cá trong vùng biển của Vương quốc Anh.
Phía Anh đề nghị cắt giảm 80% khu vực đánh bắt cá của EU trong vùng biển của Anh, trong khi EU chỉ chấp nhận cắt giảm 15.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân.